Thưa quý vị, từ năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định các địa phương xét tốt nghiệp cho học sinh lớp 12.
Theo công thức 70% dựa vào điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông, 30% dựa vào điểm trung bình học bạ lớp 12 của thí sinh.
Các chuyên gia cho rằng 30% điểm học bạ trên đây được coi là phao cứu sinh và sẽ có tiêu cực trong vấn đề này.
Và thực tế phân tích sau mỗi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, đặc biệt là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 vừa qua.
Đã lộ rõ bất cập khi có mức tranh lệch lớn về điểm thi và điểm học bạ.
Phóng viên INTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Hà Nội là một trong những địa phương nằm top 10 điểm cao nhất cả nước về học bạ.
Nhưng kết quả điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông nhiều môn xếp gần cuối bảng như hóa học hay sinh học đứng thứ 58 trên 63.
Tỉnh Bình Phước có điểm học bạ xếp thứ 14, nhưng điểm thi lại nằm ở cuối bảng.
Chuyên gia giáo dục cho rằng sự chênh lệch giữa điểm thi.
Và điểm học bạ là điều dễ hiểu vì đó là hai cách đánh giá khác nhau.
Và sự cho điểm giữa các địa phương cũng không giống nhau.
Tuy nhiên, nếu sự vênh quá lớn lại trở thành điều bất bình thường.
Độ chênh lệch nó vào khoảng 2 điểm hoặc hơn 2 điểm là phù hợp.
Còn nếu mà chênh lệch quá cao, trên 3 điểm, thậm chí lên tới 4 điểm.
Thì lúc đó nó lại có thể trở thành điều bất thường giữa điểm thực tế của các em và kiến thức các em đang có.
Mỗi một môn như vậy là chênh lệch có thể là một điểm là bình thường.
Phổ điểm thông được.
Thì như vậy nếu 3 môn thì cái tỷ lệ giữa trung học phổ thông và học bạ có thể chênh lên 3 điểm.
Và từ đó đấy là cái lý giải tại sao mà các trường đại học đấy.
Và tôi vẫn khuyến cáo là nên sử dụng kết quả trung học phổ thông hơn là kết quả học bạ vì nó chính khách.
Nó chính xác hơn và khách quan hơn.
Nhiều ý kiến khác cho rằng phương thức xét tuyển đại học dựa vào kết quả học bạ.
Sẽ không có sự công bằng và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Bởi có thể xuất hiện tiêu cực trong việc làm đẹp học bạ.
Việc chấm 30% điểm.
Vừa xét tốt nghiệp, vừa làm căn cứ để tuyển sinh cao đẳng, đại học.
Sẽ ảnh hưởng tới chất lượng đầu vào của các trường.
Đối với những học nó mang tính phổ biến.
Hoặc là những ngành học không đòi hỏi.
Cái năng lực học tập nó quá cao.
Thì tôi nghĩ rằng vẫn có thể sử dụng cái điểm xét tuyển học bạ.
Nhưng mà đối với những cái ngành đào tạo.
Những cái chuyên môn sâu đòi hỏi.
Cái năng lực tư duy hoặc là cái kết quả học tập thật cao ở thí sinh.
Thì tôi thấy rằng điểm học bạ không còn phù hợp.
Không chỉ gây khó cho các trường đại học, cao đẳng trong việc tuyển sinh đầu vào.
Nhiều giáo viên cũng đưa ra ý kiến.
Nếu vẫn còn tình trạng dựa vào 30% điểm học bạ khi xét tốt nghiệp như hiện nay.
Thì còn tạo bất cập và mất công bằng.
Đây chính là một cái điểm mà nó không tốt.
Bởi vì là hiện nay rất là nhiều trường đang sử dụng cái điểm học bạ.
Là một cái phương thức xét tuyển.
Vì vậy nếu như điểm học bạ.
Mà không phản ánh đúng năng lực của thí sinh.
Thì cái phương án xét tuyển đó nó sẽ thiếu độ tin cậy.
Sau mỗi lần công bố điểm tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đều công bố kết quả đối sánh giữa điểm thi và điểm học bạ.
Để làm chỉ số đánh giá chất lượng và siết chặt việc làm đẹp học bạ, chạy theo thành tích.
Thế nhưng qua 3 năm thì vẫn thấy sự chênh lệch theo hướng.
Điểm học bạ cao hơn điểm thi thực tế ở hầu hết các môn.
Trước bất cập trên, nhiều chuyên gia đã đưa ra ý kiến.
Nên bỏ 30% điểm xét tuyển học bạ của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.